Thưa quý vị, không chỉ đại biểu Quốc hội, phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng các ngành cũng thu hút sự quan tâm của cử tri cả nước.
Theo nhận định của các cử tri, tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, chất lượng các phiên chất vấn đã được nâng lên rất nhiều so với kỳ họp trước.
Và có nhiều đổi mới trong chất vấn như đại biểu có quyền dơ biển để tranh luận ngay nếu bộ trưởng các ngành chưa có câu trả lời thỏa đáng cho vấn đề cử tri quan tâm.
Tuy nhiên, cử tri cũng bày tỏ sự cảm thông đối với những bộ trưởng trên cương vị mới, phải đảm đương gánh vác trách nhiệm, kế nhiệm những nhiệm vụ trước. Tôi thấy các đồng chí trưởng ngành, thành viên chính phủ như là đạo bộ trưởng công thương nghiệp, tôi thấy là các đồng chí dám mạnh dạn, tuy đồng chí mới nhận nhưng mà thấy những việc làm trước hay phát triển bằng cái tồn tại đồng chí dám.
Để về bàn bạc. Đây là không phải là việc nó phát sinh ra cái năm 16 mà nó phát sinh của nhiều khóa rồi, nó tồn tại rồi.
Bây giờ là nó làm thế nào để nó hợp với thời thế hiện tại thì phải còn có nhiều cái phải sửa.
Tôi đánh giá rất cao cái trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Về cái ô nhiễm môi trường miền Trung, bốn tỉnh miền Trung.
Mà cử tri cả nước rất là bức xúc, đặc biệt là cử tri trong 4 tỉnh miền Trung.
Kỳ họp này, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường đã trả lời đi đúng vào cái trọng tâm của câu hỏi cử tri và của đại biểu Quốc hội.
Là một cái công dân của Đà Nẵng thì chúng ta cũng thấy rất là bức xúc và bức thiết về cái nguồn nước.
Cái tình trạng là thiếu nước, rồi đặc biệt với hạn hán và biến đổi khí hậu.
Hiện nay.
Nó tăng lên cái tình trạng thiếu nước rất là mạnh.
Cử tri Đà Nẵng cũng rất mong muốn là có một cái giải pháp căn cơ, căn bản để mà giải quyết cho cái.
Cái nguồn nước cho hơn 1,7 triệu dân của hạ du của sông Vu Gia.
Trong đó thì kể cả Đại Lộc, cả Điện Bàn và một phần của Hội An và dĩ nhiên là toàn bộ thành phố Đà Nẵng.
Các cử tri cũng cho rằng để chất vấn thực sự có hiệu quả thì câu hỏi đặt ra của các đại biểu Quốc hội phải đúng.
và đúng là đúng
Và trúng các vấn đề đang tồn tại và cần được giải quyết.
Các bộ trưởng cũng như là các trưởng các ngành phát biểu trả lời thì phải nói chung là đã đáp ứng được các cái nguyện vọng, bức xúc của người dân.
Nói chung như thế.
Nhưng cũng qua đấy thấy cái này cần phải làm rõ thêm nguyên nhân và trách nhiệm.
Chỉ có rõ nguyên nhân thì ta mới xác minh được, khẳng định được trách nhiệm thuộc về ai.
Và có trách nhiệm thuộc về tổ chức hay cá nhân thì từ đó.
Ta mới có biện pháp để mà giải quyết cơ bản được vấn đề mà người dân rất quan tâm.
Những đồng chí bộ trưởng, những đồng chí trưởng ngành này thì anh phải là chuẩn bị kỹ và anh phải có cái tâm cái huyết với nhân dân thì anh mới trả lời được.
Và hai anh đừng có sợ nhân dân.
Anh dám tiếp nhận cái đó thì tôi cho rằng là nhân dân sẽ biết và sẽ nằm trong những cái hành động của anh trong thời gian sắp tới.
Tôi nghĩ rằng là để nó chất lượng hơn.
Chứ còn bây giờ anh phải nhìn cái mục đích lớn nhất là chính là vì nhân dân.
Chính là vì cái đất nước này tiến lên chứ không phải là vì cái vai, cái ghế bộ trưởng của anh mà các anh trả lời.
Mà vì nhân dân, vì đời sống nhân dân, vì cái sự phát triển của xã hội, của đất nước chúng ta thì nó mới có thể chất lượng được.
Ngay tại phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã nhận được rất nhiều sự quan tâm cũng như ý kiến tâm huyết của nhiều cử tri trong cả nước.
Chúng ta kỳ vọng rằng tới đây nguyện vọng của cử tri trong cả nước sẽ được giải quyết một cách thỏa đáng.